Thưa quý vị, dự báo trong những ngày tới ở khu vực Nam Bộ trời tiếp tục có nắng mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày luôn ở mức cao là từ 34 đến 37 độ.
Vì thế gia tăng tình trạng bốc hơi trong khi mưa trái mùa thì hầu như không xuất hiện.
Nước mặn lấn vào theo chiều cường, khả năng hôm nay và 2 ngày tới xâm nhập mặn sẽ đạt mức cao nhất của đợt.
Và cũng có thể là cao nhất của năm 2020 ở một số trạm trên địa bàn các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bến Tre và Tiền Giang.
Các địa phương này nằm trọn trong vùng có nồng độ mặn 4 gram một lít trở lên.
Trên sông Vàm Cỏ, vùng mặn 4 gam một lít sẽ vào sâu tới 110 km, vùng mặn 1 gam một lít có thể tới 130 km.
Trong giai đoạn cao điểm thì bà con nên tưới nước tiết kiệm.
Trước khi tưới, nhất thiết phải đo nồng độ mặn.
Trong khi đó ở các tỉnh miền Trung, sang ngày mai vùng thấp nóng phía Tây phát triển mạnh mẽ hơn.
Dọc các huyện vùng núi phía Tây các tỉnh từ phía Nam Thanh Hóa trở vào đến Bắc Quảng Nam sẽ xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt cao là từ 35 đến 37 độ.
Còn với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nắng sớm nhưng cường độ không mạnh.
Vì thế nhiệt độ cao ở mức từ 30 đến 33 độ.
Ở các tỉnh Bắc Bộ ngày mai cũng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Nhất là khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Trời không mưa, nắng sớm, nền nhiệt cao nhất ngày mai giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Cục bộ có nơi nhiệt độ cao từ 36 đến 37 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, trưa và chiều mai cũng sẽ có nắng.
Nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Đến chiều tối và đêm mai, một đợt gió mùa đông bắc sẽ tràn xuống.
Gây mưa và.
Làm trời chuyển lạnh trở lại ở vùng đồng bằng, rét nhẹ ở các tỉnh vùng núi.
Trên biển, từ chiều và tối mai khi không khí lạnh ảnh hưởng.
Gió trên vịnh sẽ đổi hướng thành đông bắc và cường độ cũng nhanh chóng mạnh lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 và duy trì tình trạng biển động kéo dài ở Vịnh Bắc Bộ.
Còn ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió cũng mang hướng nam đến đông nam nhưng cường độ từ cấp 4 đến cấp 5.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ cấp 4.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại